Thưa quý vị và các bạn, chấp hành kết luận của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tại phiên họp thứ 21, Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đã chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội.
Báo cáo kết quả điều tra xác minh về các sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y.
Trong việc nghiên cứu bàn giao đề tài chế tạo bộ sinh phẩm Real Time PCR và Real Time PCR.
Phát hiện chủng virus corona mới 2019, gọi tắt là 2019 nCoV.
Và sai phạm trong việc mua một số sản phẩm vật tư y tế của công ty Việt Á.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương đánh giá sai phạm của một số cán bộ thuộc Học viện Quân y.
Là nghiêm trọng, cần phải xử lý nghiêm theo pháp luật.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Thượng tá Hồ Anh Sơn, Phó Giám đốc Viện Nghiên cứu Y Dược.
Quân sự Học viện Quân y về tội tham ô tài sản quy định tại khoản 4 điều ba trăm.
Và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Và Đại tá Nguyễn Văn Hiệu, trưởng phòng trang bị vật tư, Học viện Quân y.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 4 điều 222 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Đây là vụ việc rất nghiêm trọng xảy ra trong thời gian cả nước đang tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Dư luận xã hội đặc biệt quan tâm, thuộc diện theo dõi.
Chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương tiếp tục chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm sai phạm của cá nhân tổ chức liên quan theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin khác, Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công đối tượng.
Có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép một bánh heroin trên địa bàn xã Tân Dương, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại địa phận thôn Mỏ Đà, xã Tân Dương, huyện Bảo Yên, công an huyện Bảo Yên đã phát hiện một đối tượng nam giới đi xe gắn máy.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn chuyển chất cấm nên đã tiến hành tiếp cận kiểm tra.
Đối tượng đã bị bắt quả tang cùng với tang vật là một bánh heroin và một số tài liệu có liên quan.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đưa đối tượng và tang vật về trụ sở để tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra xác định, đối tượng tên là Ma Xeo Giáo, trú tại Bảo Thắng, Lào Cai.
Theo lời khai ban đầu, Giáo khai nhận giấu một bánh heroin trong khung sườn xe gắn máy.
Rồi điều khiển phương tiện từ Bảo Thắng đến địa phận huyện Bảo Yên để chờ thời điểm thích hợp tiêu thụ.
Dùng dao uy hiếp và yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền, cướp đi hơn 530 triệu đồng.
Chỉ sau 16 giờ khi mà vụ việc này xảy ra tại ngân hàng Vietinbank, phòng giao dịch Tây Hồ Tây, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Vào ngày 7 tháng 3.
Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hà Nội và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đã bắt giữ thành công.
Hai đối tượng, thu giữ tăng vật cùng với nhiều hung khí gây án.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày bảy tháng 3, hai đối tượng nam giới mặc áo mưa, bịt mặt, đeo khẩu trang, găng tay, điều khiển xe máy không biển kiểm soát.
Giả dạng khách hàng đến ngân hàng Vietinbank, phòng giao dịch Tây Hồ Tây, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm để giao dịch. Khi đến.
Một đối tượng đã rút súng đe dọa bảo vệ, đối tượng còn lại dùng dao uy hiếp và yêu cầu nhân viên ngân hàng đưa tiền, cướp đi hơn 530 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, lãnh đạo công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các lực lượng công an thành phố.
Phối hợp các đơn vị liên quan khẩn trương tập trung điều tra, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm bắt giữ đối tượng gây án trong thời gian sớm nhất.
Sau 16 tiếng điều tra sàng lọc, Công an Hà Nội đã xác định nghi phạm gây ra vụ cướp và bắt giữ Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1991, trú tại phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm.
Và Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1981, trú tại phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thu giữ tăng vật gồm hai dao nhọn dài 20 cm, một súng nhựa đồ chơi và 120 triệu đồng.
Trong quá trình điều tra thì chúng tôi nhận thấy là công tác điều tra cũng gặp phải một số những khó khăn.
Do hai đối tượng trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội thì đã có dự mưu từ trước, có sự bàn bạc chuẩn bị kỹ lưỡng từ ban đầu trong một thời gian dài.
Do vậy là các đối tượng đã chuẩn bị công cụ phương tiện để hoạt động phạm tội một cách chú đáo và để che giấu những thông tin cá nhân.
Cũng như là các phương tiện tẩu tán tăng tài vật phương tiện để gây khó khăn.
Cho hoạt động điều tra của lực lượng công an.
Theo tài liệu điều tra, Hiếu và Tùng không có nghề nghiệp ổn định, nợ tiền của nhiều người.
Khoảng giữa tháng 2 năm 2022, thông qua nhóm hội những người vỡ nợ muốn làm liều trên mạng Facebook.
Hai đối tượng quen biết nhau và bàn bạc về việc đi cướp tài sản.
Hai đối tượng đã rất tinh quái trong thủ đoạn gây án cũng như trốn tránh sự điều tra của lực lượng công an.
Tuy nhiên, bằng sự mưu trí cùng với quyết tâm cao, lực lượng công an Hà Nội đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ và làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Thành công là do sự chỉ đạo của các cấp lãnh đạo và sự phối hợp giữa các đơn vị lân cận và các đơn vị nghiệp vụ.
Cùng công an các phường xã của các địa bàn giáp danh với địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Thì áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời cả yếu tố con người.
Để tổ chức quyết tâm để bắt bằng được hai đối tượng trong thời gian nhanh nhất.
Qua đó thì chúng tôi cũng có một cái sự phân công rõ ràng từng đơn vị vai trò như thế nào.
Và sau đó thì sự thống nhất cao giữa các đơn vị đã đem lại cái hiệu quả của cái việc bắt giữ hai đối tượng trong vòng 16 tiếng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Thanh Tùng.
Về tội cướp tài sản, đồng thời ra lệnh tạm giam.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm có liên quan.
Thưa quý vị, với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bị cáo Halima sinh năm 1973, ngụ tại khóm 7 phường 6 thành phố Trà Vinh.
Đã bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên phạt 10 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 đến tháng 12 năm 2020, do cần tiền trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Halima nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi phạm tội, Halima đưa ra thông tin gian dối với chị ruột là Safia.
Ngụ khóm 7 phường 6 thành phố Trà Vinh.
Về việc thửa đất tại xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành nằm trong diện quy hoạch.
Nhà nước cần xem xét lại bản chính giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để làm thủ tục bồi thường.
Và thửa đất tại xã Long Đức, thành phố Trà Vinh có người cần mua, muốn xem giấy tờ đất.
Tin lời Halima, Safia đã giao hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó Halima thuê một người tên Minh trên mạng xã hội, không rõ địa chỉ.
Để làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, một giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Một giấy chứng minh nhân dân mang tên Safia và gắn hình của Halima với giá 24 triệu đồng.
Có giấy tờ trong tay, Halima đưa hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả cho chị Safia cất giữ.
Còn lại hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật, giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, chứng minh nhân dân giả.
Halima mang đến tiệm cầm đồ của ông Trịnh Quốc Toản ở phường 6 thành phố Trà Vinh.
Thỏa thuận cam kết và làm hợp đồng chuyển nhượng hai thửa đất bằng hình thức là cầm đồ.
Tất cả các thủ tục Halima đều mạo danh chữ ký của chị Safia, chiếm đoạt số tiền 1,8 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Đã tuyên phạt Halima tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản 7 năm tù.
Tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức 3 năm tù, tổng mức hình phạt là 10 năm tù.
Ngày 8 tháng 3, Công an phường Phước Long B, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết đang truy xét cặp đôi dàn cảnh va quẹt xe máy để trộm cắp tài sản của một nữ sinh.
Theo camera an ninh ghi nhận vào khoảng 16 h 35 chiều ngày 7 tháng 3, nữ sinh lớp 11.
Sau giờ tan học chạy xe tay ga Vision về hẻm 1C đường 22 phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Thì có một đôi nam nữ gần 50 tuổi bám theo, vượt lên trước rồi dừng xe.
Người nữ ngồi sau lập tức nhảy xuống xe giả bộ nhầm đường.
Còn người đàn ông lái xe khi quay đầu cố tình va chạm để đánh lạc hướng nữ sinh.
Lợi dụng thời cơ nữ sinh không để ý, người phụ nữ đi vòng lên trước để lấy chiếc điện thoại iPhone 11.
Trong học xe. Nữ sinh không hề hay biết, tới khi về nhà thì mới phát hiện vụ việc.
Xin nhờ nhà dân trích camera và trình báo công an.
Qua những hình ảnh ghi nhận tại hiện trường vụ việc, có thể thấy tất cả hành vi của cặp đôi này.
Rất chuyên nghiệp và đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo giàn cảnh để trộm tài sản.
Hiện cơ quan công an đã tiếp nhận thông tin và đang vào cuộc truy xét bắt giữ các đối tượng.
Thưa quý vị, sau 5 năm thi công, cầu vượt Dầu Giây thuộc quốc lộ 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã chính thức cho xe cơ giới lưu thông vào sáng nay, ngày 8 tháng.
Cầu vượt Dầu Giây là hạng mục chính của dự án nút giao thông ngã tư Dầu Giây.
được khởi công xây dựng từ tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Cầu vượt Dầu Giây là hạng mục chính trong dự án nút giao thông ngã tư Dầu Giây.
Nằm dọc quốc lộ 1, rộng 16 m với quy mô 4 làn xe, vốn đầu tư 300 tỷ đồng.
Được khởi công từ tháng 3 năm 2017, dự kiến hoàn thành và đưa vào sử dụng vào tháng 3 năm 2019.
Nhưng do khó khăn về nguồn vốn, công tác giải phóng mặt bằng cũng như ảnh hưởng của dịch bệnh Covid 19.
Nên dự án chậm tiến độ, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân, gây mất an toàn giao thông qua khu vực.
Sau khi thông xe cầu vượt Dầu Giây, chủ đầu tư sẽ tập trung thi công các hạng mục còn lại.
Để hoàn thành toàn bộ dự án nút giao ngã tư Dầu Giây vào cuối tháng 3, đầu tháng 4 năm 2022.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với cơ quan điều tra hình sự khu vực 2, quân khu 7.
Tạm giữ nhóm đối tượng trong đường dây sản xuất buôn bán giá dầu nhất giả quy mô lớn.
Hoạt động trên địa bàn hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương.
Trước đó, chiều tối ngày 6 tháng 3, lực lượng phối hợp đã tổ chức bắt quả tang Nguyễn Thị Tho.
Đồng Văn Quân, Lê Anh Tuấn và một số đối tượng khác đang tiến hành sản xuất dầu nhất giả.
Tại khu vực xí nghiệp chế biến nông sản thực phẩm thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Đông Hải, quân khu 7, gọi tắt là kho 580, ấp 7, xã An Phước, huyện Long Thành.
Đồng loạt khám xét tại xưởng sản xuất và kho chứa dầu nhất giả của đối tượng Vũ Thị Nở.
Tại khu vực kho 580 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa và phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 273 thùng chứa hơn 500 xô can chai thành phẩm các loại nhớt.
Bên ngoài bao bì mang nhãn hiệu Castrol, Honda, Yamaha, Shell, 134 thùng phi sắt nghi là nhớt giả.
Bốn xe tải và nhiều tài liệu cùng nhiều sổ sách liên quan đến việc mua bán nhất giả.
Còn trong hôm nay, ngày 8 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thùy Trang, hộ khẩu thường trú tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này khai nhận từ đầu năm 2021, lợi dụng tình hình dịch COVID-19 phức tạp.
Nhu cầu người dân mua sắm trực tuyến lớn, Trang đã tạo lập nhiều tài khoản mạng xã hội.
Với thông tin ảo có tên Vân Anh Store, kho sỉ tổng để tham gia các hội nhóm buôn bán sỉ.
Lẻ quần áo trên mạng xã hội, từ đó đăng tải nội dung bán hàng sỉ lẻ các loại quần áo.
Với giá thành thấp nhằm thu hút khách hàng. Sau khi nhận tiền từ khách hàng, Trang chuyển qua.
Nhiều tài khoản, ví điện tử khác nhau được làm từ giấy tờ giả và thông tin ảo nhằm che giấu.
Dấu vết rồi chiếm đoạt tài sản của khách hàng. Thống kê ban đầu, Nguyễn Thị Thùy Trang đã sử dụng.
Tài khoản ngân hàng, ví điện tử chính chủ và không chính chủ, nhiều sim giác để hoạt động.
Tổng giao dịch trong các tài khoản ngân hàng, ví điện tử do Trang sử dụng là gần 15 tỷ đồng.